Tại Hà Nội, Bộ Nội vụ đã tổ chức hội nghị khu vực phía Bắc triển khai các nghị quyết và lấy ý kiến đóng góp vào dự thảo nghị quyết của Chính phủ về kế hoạch thực hiện sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã trong giai đoạn.
Tại hội nghị, đồng chí Lê Vĩnh Tân, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ cho biết vừa qua Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết 37 và Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành nghị quyết 653 về việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện và cấp xã.
Theo đó, Bộ Nội vụ tổ chức lấy ý kiến dự thảo nghị quyết của Chính phủ về kế hoạch thực hiện sắp xếp và mẫu hồ sơ đề án quy định sau 60 ngày Chính phủ ban hành nghị quyết, lộ trình từ nay đến năm 2021.
Các địa phương sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện.
Cấp xã chưa đạt 50% về cả hai tiêu chuẩn diện tích tự nhiên và quy mô dân số.
Ngoài những đơn vị chưa đạt hai tiêu chuẩn trên, khuyến khích việc thực hiện sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã theo yêu cầu của địa phương khi bảo đảm yếu tố thuận lợi và được phần lớn nhân dân đồng thuận.
Đề án của chính phủ cũng nêu rõ sẽ có 16 đơn vị hành chính cấp huyện và 631 đơn vị hành chính cấp xã sẽ được sáp nhập trong giai đoạn hai nghìn.